Gánh vác nhiệm vụ nơi tuyến đầu trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những cán bộ chiến sĩ biên phòng đang ngày đêm chốt chặn tại các đường mòn, lối mở.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Nghệ An.
Trời vào đêm, Trung úy Nguyễn Anh Tuấn cùng đồng đội và lực lượng công an.
Dân quân xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An lại tuần tra các đường mòn lối mở.
Hơn 2 tháng nay, nhiệm vụ này được các anh duy trì 24 trên 24 giờ.
Mọi cán bộ chiến sĩ đã tập trung lên đường biên để ngăn chặn cái hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Do thời gian qua thì virus bùng nổ thì địa hình thứ nhất là rất khó khăn.
Đi lại trèo đèo lội suối, hai khí hậu thất thường, mưa nhiều, rồi đường trơn.
Rồi mang gạo rồi mang thực phẩm vào để trong này vừa trực vừa ngăn chặn rồi vừa đảm bảo hậu cần ở trong này luôn.
Triển khai công tác phòng chống dịch, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã thành lập các chốt kiểm soát chặt biên giới.
Không để người dân vượt biên trái phép.
Về lực lượng thì đơn vị phát huy tốt cái vai trò trách nhiệm và tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Với quân số là trên 70 đồng chí, cũng được và được sự tăng cường của Bộ Chỉ huy về quân y, lái xe đảm bảo.
Được chế độ ăn uống và đời sống cho cán bộ chiến sĩ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đảm bảo cho bộ đội đủ sức khỏe để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà cấp trên giao cho.
Song song với tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng còn tiến hành trao đổi thông tin tình hình với lực lượng chức năng của Lào.
Qua đó nắm bắt tình hình diễn biến dịch COVID-19 để có phương án đối phó kịp thời.
Trước diễn biến phức tạp của COVID-19, chúng tôi đã phối hợp với phía Việt Nam ở cửa khẩu Nậm Cắn trong trao đổi thông tin, tình hình, kiểm soát chặt biên giới để phòng chống dịch bệnh. ເກີດພະຍາດຕິດຕໍ່ ທີ່ຮ້າຍ ແຮ ງ ໂຄວິດ -19 ນີ້ ຖື ວ່າ ທາງ ເບື້ອ ງ ຝ່າຍລາວ ເຮົາ ກໍໄດ້ ມີວິທີປ້ອງທີ່ສຸດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍໃນນັ້ນກໍ.
Tuyến biên giới Nghệ An dài hơn 468 km và dọc tuyến đường ấy, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ biên phòng vẫn đang ngày đêm đội nắng, gánh mưa, thực hiện nhiệm vụ.